Hôm nay 19 tháng 9 tại Hà Nội sẽ diễn ra khai mạc Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2019-2024 với sự tham dự của 1.300 đại biểu ưu tú đại diện cho các tầng lớp nhân dân trong cả nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ có bài phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Trong hôm nay, các đại biểu cũng sẽ thảo luận cho ý kiến và thông qua báo cáo chính trị tại đại hội với tiêu đề.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vì dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.